Kính chào quý vị và các đồng chí, bây giờ là bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Thưa quý vị, một đường dây tổ chức đánh bạc qua mạng internet lớn nhất Đà Nẵng từ trước tới nay vừa bị Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng triệt phá. 13 người có liên quan đã bị bắt giữ để phục vụ công tác điều tra. Trước đó, qua công tác nắm tình hình vào cuối năm 2019, Phòng Cảnh sát hình sự đã phát hiện một đối
Xích quan trọng của đường dây tổ chức đánh bạc quy mô lớn liên quan tới nhiều đối tượng. Vào chiều ngày 13 tháng 7, 60 cảnh sát đã được huy động. Đối tượng cầm đầu là Trần Viết Nghĩa.